Đã thông qua luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, luật số 49.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Luật số 51. Việc Quốc hội ban hành hai luật đã tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Trong công tác quản lý xuất nhập cảnh, đặc biệt quá trình triển khai thi hành luật.
Đã cho thấy những hiệu quả trong việc nâng cao công tác quản lý nhà nước.
Về xuất nhập cảnh, vừa đảm bảo chặt chẽ nhưng thuận lợi, thông thoáng.
Đối với công dân Việt Nam và người nước ngoài khi xuất nhập cảnh.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, Luật số 49 và Luật số 51.
Cơ bản đã xóa bỏ được những khó khăn, bất cập, có nhiều quy định thông thoáng hơn.
Rút gọn hơn, theo hướng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, các doanh nghiệp.
Và cá nhân, tổ chức nước ngoài khi làm thủ tục cấp giấy tờ xuất nhập cảnh.
Đối với hộ chiếu phổ thông, không đặt vấn đề hộ chiếu còn hạn hay hết hạn.
Mà quy định người đề nghị cấp hộ chiếu từ lần hai trở đi được lựa chọn nơi tiếp nhận tờ khai.
Hộ chiếu phổ thông cấp theo thủ tục rút gọn, cấp riêng cho từng người.
Và được bổ sung quy định về hộ chiếu điện tử.
Tôi thấy là so với trước đây thì tất cả các thủ tục nó rất là thuận lợi.
Thứ nhất là luật thay đổi thì đã tạo điều kiện rất là tốt cho mọi người làm thủ tục ở đây.
Về gia hạn hộ chiếu này rồi về visa.
Đặc biệt là tạo điều kiện rất là thuận lợi cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Thủ tục rất là đơn giản, tại vì trước khi vào cửa thì đã có hướng dẫn tất cả rồi.
Có gì không hiểu thì tôi sẽ hỏi cán bộ, thì cán bộ chỉ dẫn cho tôi rất là nhiệt tình.
Còn thủ tục làm thì rất là nhanh gọn.
Tạo thuận lợi tối đa cho công dân và người nước ngoài xuất nhập cảnh.
Nhưng luật số 49 và luật số 51 ban hành cũng là cơ sở pháp lý giúp cho công tác quản lý nhà nước.
Của cơ quan thực thi pháp luật được thống nhất và chặt chẽ hơn.
Có phạm vi điều chỉnh rộng liên quan đến nhiều bộ, ngành, địa phương, cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Việc triển khai, tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn thi hành luật.
Cần được tiến hành một cách bài bản trên cơ sở 4 nghị định, 4 thông tư đã ban hành.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những cái văn bản pháp luật.
Để luật đi vào cuộc sống thì cần phải đẩy mạnh tuyên truyền.
Chính vì vậy là chúng tôi có một cái báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Xây dựng một cái kế hoạch tuyên truyền cho hai cái đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là các cơ quan thực thi pháp luật.
Và đối tượng thứ hai là người được hưởng trong cái thực hiện cái luật này.
Để người ta cũng thấy được cái thông thoáng.
Cái đổi mới và cái đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Và cái hòa nhập của Việt Nam với các nước, nhất là cái luật về người nước ngoài.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, 9 tháng đầu năm 2021.
Khách xuất nhập cảnh Việt Nam tiếp tục giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Với trên 1,2 triệu lượt.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra đối với cơ quan thực thi pháp luật.
Là vừa đảm bảo các quy định ban hành trong luật.
Vừa phải đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Nhiều giải pháp trong lĩnh vực xuất nhập cảnh đã được đề xuất.
Phù hợp với từng.
Giai đoạn, diễn biến tình hình dịch, tháo gỡ khó khăn.
Tạo điều kiện cho người nước ngoài và công dân Việt Nam xuất nhập cảnh.
Cái hoạt động xuất cảnh điều chỉnh làm sao.
Cho nó phù hợp với tình hình phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Nói riêng và thế giới nói chung.
Đặc biệt là công dân những cái nước mà có cái đầu tư lớn tại Việt Nam.
Ví dụ như ta ưu tiên cho các nhà đầu tư.
Chuyên gia, người có lao động tay nghề cao.
Rồi thân nhân đi cùng, rồi học sinh, sinh viên nước ngoài học tại Việt Nam.
Chúng ta đang ưu tiên tạo điều kiện.
Và mặc dù luật thì quy định là giải quyết thời gian giải quyết là 5 ngày.
Nhưng Bộ Công an cam kết là không quá 3 ngày là chúng tôi sẽ giải quyết và trả kết quả.
Theo tinh thần của nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các chính sách trong lĩnh vực xuất nhập cảnh cũng đang từng bước có sự thay đổi.
Để đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Tạo điều kiện cho các chuyên gia, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Nhưng cũng phải từng bước thận trọng, đảm bảo chặt chẽ trong công tác quản lý nhà nước.
Đồng thời cũng là nền tảng để du lịch mở cửa trở lại.
Và trong giai đoạn này, một lần nữa cho thấy những đổi mới.
Cải cách thủ tục hành chính về quản lý xuất nhập cảnh là rất cần thiết.
Chiều qua, Đảng ủy Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an tổ chức hội thi.
Báo cáo viên, tuyên truyền viên giỏi năm 2021.
Trong Đảng bộ với chủ đề tuyên truyền nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020.
Với hình thức trực tuyến hai điểm cầu thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sau phần khai mạc, 7 thí sinh xuất sắc vượt qua phần sơ loại đã thuyết trình.
Với nhiều nội dung đa dạng, được đầu tư kỹ lưỡng cả về nội dung và hình thức.
Liên quan đến nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng để mỗi đảng viên, báo cáo viên.
Các đảng bộ, Cục Công nghệ Thông tin nắm vững và thực hiện đúng đắn, sáng tạo.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng vào thực tiễn công tác và cuộc sống.
Tạo động lực để mỗi đảng viên, cán bộ chiến sĩ toàn Đảng bộ quyết tâm hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, đồng thời tạo điều kiện để các đảng viên.
Giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao nhận thức và kỹ năng tuyên truyền miệng.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền.
Quán triệt nghị quyết của Đảng đến cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa tổ chức tổng kết lễ trao giải cuộc thi với chủ đề.
Cuộc chiến chống Covid-19, những khoảnh khắc không quên.
Sau 5 tuần tổ chức phát động cuộc thi cuộc chiến chống Covid-19 những khoảnh khắc không quên.
Công an tỉnh Bắc Giang đã tiếp nhận 2.423 tác phẩm của 984 tác giả gửi tới tham dự cuộc thi.
Qua trang fanpage và hộp thư điện tử của Công an tỉnh. Các tác phẩm dự giải đã tôn vinh lực lượng.
Tham gia các hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh, qua đó tạo hiệu ứng tuyên truyền tích cực.
Về gương người tốt, việc tốt, tình đoàn kết gắn bó giữa các lực lượng trong hiệp đồng chiến đấu.
Phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Kết thúc buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải nhất cho tác phẩm Hẹn ngày chiến thắng.
Cha sẽ trở về của tác giả Trần Trung Kiên, Phòng Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Công an tỉnh.
Đồng thời trao 2 giải A, 3 giải B, 8 giải C, 15 giải khuyến khích và giải các tác phẩm có nhiều lượt like nhất.
Xuất hiện hàng chục ca nhiễm ở Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang, số ca cộng đồng có xu hướng tăng.
Nên là An Giang tiếp tục yêu cầu người dân không ra đường từ 20 giờ đêm đến 5 giờ sáng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca mắc trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Và tại hầu hết các địa phương, đặc biệt xuất hiện ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Điều này làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng nếu không được kiểm soát tốt.
Trước tình hình này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang chỉ đạo tiếp tục thực hiện hạn chế ra đường.
Trong phạm vi toàn tỉnh từ 20 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Quy định này không áp dụng đối với các đơn vị phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch theo quy định.
Thưa quý vị, cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã mở cửa trở lại với điều kiện đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bắt buộc khách hàng đến mua sắm, ăn uống phải quét mã QR.
Tuy nhiên thì rất nhiều người dân còn thờ ơ trước quy định này.
Còn các điểm cung cấp dịch vụ thì dán mã QR như thể tượng trưng cho đủ thủ tục.
Còn thực tế thì có sử dụng đến nó hay không?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Quán cà phê Highland trên đường Lê Duẩn, mã QR được dán ở ngay trước cửa.
Như một lời nhắc cho quy định bắt buộc này.
Thế nhưng dường như mã QR này là quá nhỏ so với khách hàng này.
Khiến anh phớt lờ nó dù ngay ở trước mắt.
Còn quán thì cũng chả có ý kiến gì về việc này.
Phải chăng quy định thì cứ quy định, lợi nhuận mới là quan trọng.
Đề cao lắm, bởi vì người ta mục đích người ta là chỉ cần bán được hàng thôi. Đấy, và khách đông thôi để người ta bù lại cái lợi nhuận.
Chứ còn về cái mà để mà kiểm soát ấy, những cái mã QR người ta vẫn dán lên đấy cho gọi là có thôi.
Chứ không có cái kiểu là không, tức là chưa có cái tình trạng là không quét thì tôi không bán hàng cho, hầu như là như thế.
Người ta cũng nhắc thì người ta vẫn nhắc, nhưng mà còn quét hay không là việc của khách hàng.
Đa phần là người ta không chấp hành và thứ hai là.
Cái người mà người ta quét mã QR đấy, có quét hay không thì cũng không có ai kiểm soát.
Có quét thật hay là không.
Các địa điểm nhà hàng, quán ăn và các siêu thị cũng đã dán hết rồi.
Và theo như quan sát thực tế thì cũng không phải là người nào cũng quét.
Chỉ có là một cái chuỗi các siêu thị người ta có rất là nghiêm túc trong cái việc là.
Yêu cầu người dân quét QR code.
Nhưng một số cửa hàng nhỏ lẻ thì người ta cũng lúc thì nhắc, lúc thì.
Những cửa hàng đặc thù như thế này cũng rất tuân thủ việc dán mã QR khai báo y tế.
Thế nhưng thực tế thì.
Chả một khách hàng nào quét hay khai báo y tế.
Và cái cách mà cửa hàng này cung cấp dịch vụ thì cũng chẳng đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch tối thiểu.
Đó là khoảng cách an toàn.
Cái đấy thì về phần tuân thủ quét mã QR code thì tôi nghĩ là liên quan đến về vấn đề của bên nhà hàng.
Bên đơn vị cung cấp dịch vụ thì họ phải yêu cầu khách hàng trước khi vào cửa là phải quét QR code.
Thì cái đấy mới có thể được thực hiện hiệu quả.
Khách hàng thì đôi khi họ có thể quên mất thì họ có thể quên mất điều đấy.
Nhưng mà là một đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thì họ buộc phải nhắc nhở khách hàng để có thể quét QR code để phục vụ công tác chống dịch.
Nhưng như những bài học của lần trước thì hoàn toàn là do bản thân dân chúng phần nào đấy chủ quan trong cái vấn đề chống dịch.
Thì cái việc mà quét QR code sẽ tạo cho bên cả chống dịch lẫn người dân có một cái cơ hội để có thể khoanh vùng.
Và có thể là theo dõi những cái nơi mình đã đến tốt hơn.
Hết giãn cách, nới lỏng các hoạt động kinh doanh buôn bán và kinh tế xã hội.
nhưng không đồng nghĩa với việc là chúng ta không có thể quét qr code để phục vụ công tác chống dịch
Với những hình ảnh chủ quan, lơ là và không tuân thủ các quy định phòng chống dịch của người dân.
Và các cửa hàng như thế này, thì việc chúng ta lo ngại về lần tấn công tiếp theo của dịch Covid-19 là hoàn toàn có cơ sở.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Công an tỉnh Hà Tĩnh và Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đồng chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh.
Vừa bắt quả tang một đối tượng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vào hồi 19 h 40 phút ngày 22 tháng 10 tại km 61 quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Mai Văn Thịnh, sinh năm 2002.
Trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Một xe máy, một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Thị Loan, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang và Nguyễn Thị Mận.
Trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó thì ngày 11 tháng 10 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với công an phường Đề Thám kiểm tra một nhà nghỉ tại khu vực bến xe khách liên tỉnh.
Thuộc tổ 10 phường Đề Thám thì phát hiện Mận cùng ba.
Phụ nữ khác và một trẻ sơ sinh có nhiều biểu hiện nghi vấn thực hiện hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Mận đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba người phụ nữ còn lại khai nhận di chuyển từ các tỉnh Lâm Đồng, Nam Định, Lạng Sơn đến Cao Bằng.
Gặp Mận để đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2021, Trần Thị Loan có hành vi chỉ đạo.
Hướng dẫn một số phụ nữ đang mang thai di chuyển từ các tỉnh thành đến thành phố Cao Bằng.
Để Mận đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an các địa phương phối hợp mở rộng điều tra. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng.
Qua một số nội dung nổi bật đáng chú ý ra trên các báo sáng nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Dương Trang. Xin mời chị Dương Trang. Vâng, xin được cảm ơn chị Phương Thảo. Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện gửi các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Bình Định và các bộ chức năng đề nghị khẩn trương ứng phó với mưa lũ.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Để chủ động đối phó với diễn biến của mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định.
Các bộ ngành triển khai theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Thông tin kịp thời tới các cấp chính quyền, người dân chủ động các biện pháp phòng tránh đảm bảo an toàn cho người.
Tài sản và sản xuất, tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân.
Tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, chia cắt, giả soát công tác chuẩn bị lương thực thực phẩm.
Theo phương châm 4 tại chỗ để phòng ngập lụt và chia cắt. Giả soát các phương án ứng phó với tình huống.
Lũ quét, sạt lở đất, tổ chức lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra khu dân cư ở ven sông suối.
Hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở.
Lũ quét để chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn, tổ chức lực lượng để canh gác tại các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập lụt, chia cắt khi có lũ, sẵn sàng lực lượng vật tư, phương tiện để khắc phục đảm bảo giao thông.
Chỉ đạo kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đê điều hồ đập, nhất là các công trình sung yếu.
Đang thi công và các hồ chứa đã đầy nước, công tác vận hành các hồ chứa đảm bảo an toàn công trình.
An toàn hạ du, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Trên báo Lao động số ra tuần qua có bài khẩn trương tiêm vaccine COVID-19 cho học sinh từ cuối tháng 10.
Sở Y tế tp Hcm vừa đề xuất tổ chức tiêm vaccine COVID-19 cho 780.000 học sinh từ 12 đến 18 tuổi trên địa bàn thành phố từ ngày 22 tháng 10.
Trước mắt triển khai tiêm vaccine cho học sinh lớp 11, lớp 12 từ 16 đến 17 tuổi ngay khi.
Có thể. Với các thành phố lớn và toàn ngành giáo dục, kế hoạch trở lại trường học của học sinh phụ thuộc vào tiến độ tiêm vaccine.
Thời gian qua thì việc dạy học trực tuyến được xem là giải pháp cứu cánh để duy trì việc học trong thời điểm dịch bệnh phức tạp.
Tuy nhiên thì nhiều phụ huynh cho rằng việc nghỉ học lâu sẽ rất bất lợi cho học sinh, đặc biệt là ở lứa tuổi từ 12 đến 18 tuổi.
Trong giai đoạn phát triển rất cần đến trường lớp để học trực tuyến và với thầy cô giao lưu với bạn bè.
Tại Hà Nội thì Sở Giáo dục Đào tạo đã có văn bản hướng dẫn các trường chủ động phối hợp với cơ quan y tế.
Để hoàn thành tiêm vaccine cho 100% cán bộ giáo viên, nhân viên và có phương án tổ chức tiêm vaccine cho học sinh.
Trong độ tuổi khi có hướng dẫn và phân giao vaccine của cơ quan y tế và tiếp tục dạy học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Nhiều tỉnh thành khác trên cả nước, việc lập danh sách học sinh các cấp học nhanh chóng được thực hiện để gửi về Bộ Y tế.
Các địa phương cho biết đều đã lên phương án tiêm vaccine cho học sinh ngay khi có hướng dẫn.
Từ Bộ Y tế và liều vaccine phân bổ về từng địa phương.
Theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ, nhiều sinh viên năm cuối các trường đại học bị trễ tiến độ tốt nghiệp.
Do mấy tháng qua phải thực hiện giãn cách phòng chống dịch COVID-19.
Các trường đang triển khai nhiều giải pháp khắc phục tình trạng này.
Theo học chế tín chỉ, sinh viên chỉ cần tích lũy đủ tín chỉ sẽ được xét tốt nghiệp.
Tuy nhiên thì sinh viên năm cuối ở nhiều trường hiện vẫn chưa thi hết môn.
Nên không được xét tốt nghiệp.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Thịnh, phụ trách trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho biết.
Bình thường một đợt trường xét tốt nghiệp khoảng 2.000 sinh viên, nhưng đợt xét tháng 9 vừa qua chỉ có 600 sinh viên.
Như vậy, hiện trường chỉ có 1/3 sinh viên tốt nghiệp so với mọi năm.
Còn theo ông Nguyễn Trung Nhân, trưởng phòng đào tạo trường Đại học Công nghiệp Tp hcm.
Cũng cho hay trước tình hình dịch COVID-19, dù trường chủ động triển khai các hình thức khi đa dạng như là vấn đáp.
Tiểu luận có thuyết trình, không thuyết trình, thi trực tuyến, nhưng hiện tiến độ hoàn thành chương trình của nhiều sinh viên vẫn chậm.
Đặc biệt là khối công nghệ bị ảnh hưởng nhiều, chiếm gần 50%.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức tiếp theo trong bản tin Sáng Phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một thông tin về an ninh trật tự.
Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hcm đang lập hồ sơ làm rõ vụ dàn cảnh lấy trộm xe SH.
Tại cửa hàng Co-op Food trên địa bàn.
Theo ông Nguyễn Cảnh Đại, 65 tuổi, ngụ quận 12, trưa ngày 21 tháng 10.
Một nam thanh niên đến cửa hàng Co Food trên đường Đông Bắc, phường Tân Chánh Hiệp.
Tại đây, người này đưa 4.000 đồng nhờ ông Đại vào cửa hàng mua giúp chai nước suối.
Lúc này một thanh niên khác đến lấy trộm xe tay ga hiệu SH của khách bỏ phía ngoài rồi cả hai bỏ chạy.
Chủ nhân của chiếc SH trên cho biết mới mua xe hơn 60 triệu đồng.
Trong cốp xe còn có nhiều giấy tờ tùy thân.
Toàn bộ vụ việc đã được camera an ninh tại cửa hàng ghi lại.
Tiếp nhận thông tin ngày 23 tháng 10, Công an phường Tân Chánh Hiệp đã lập hồ sơ.
Trích xuất camera và lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ trộm.
Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có kế hoạch giải thể các bệnh viện dã chiến.
Điều trị bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn phù hợp với tình hình phòng chống dịch.
Đồng thời trả lại nguyên trạng cơ sở vật chất cho những đã trưng dụng trong thời gian qua.
Theo kế hoạch, phương án để thay thế đảm bảo thu dung bệnh nhân Covid-19 khi giải thể các bệnh viện dã chiến.
Là tăng cường điều trị f tại nhà.
Mỗi huyện thành phố Biên Hòa và Long Khánh.
Thành lập khu điều trị f thuộc tầng một.
Mỗi bệnh viện, trung tâm y tế có giường bệnh đảm bảo có tối thiểu 2 tầng điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Lộ trình giải thể các bệnh viện dã chiến theo ba giai đoạn.
Thực hiện từ nay đến hết tháng 12 năm 2021.
Theo kế hoạch sẽ giữ lại ba bệnh viện dã chiến gồm số 8, số 9 và số 11.
Căn cứ số chỉ tiêu dường bệnh được giao và số lượng người bệnh thực tế tại các bệnh viện.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai sẽ điều phối nhân lực phù hợp.
Để đảm bảo công tác điều trị cho bệnh nhân Covid 19 trong thời gian sắp tới.
Hơn 2 tháng tổ chức dạy học trực tuyến.
Thời điểm này, một số tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long đã lên phương án dạy học trực tiếp tại trường.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau.
Thì vào ngày 25 tháng 10 tới đây, 18 trường ở vùng xanh sẽ bắt đầu dạy học trực tiếp.
Trong đó có 11 trường thuộc khối trung học phổ thông, 7 trường thuộc khối trung học cơ sở.
Đến đầu tháng 11, số trường được dạy trực tiếp sẽ được bổ sung thêm sau khi hoàn thành việc tiêu độc khử trùng.
Đây là những điểm trường đã được tận dụng làm khu cách ly tập trung phòng chống dịch Covid-19 trước đó.
Những nơi chưa đủ điều kiện dạy trực tiếp thì tiếp tục dạy trực tuyến theo chương trình chính khóa.
Riêng khối mầm non tiếp tục nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó ngày 22 tháng 10, tỉnh Bến Tre đã cho học sinh lớp 12 ở huyện Thạnh Phú đi học trực tiếp.
Hai lớp được chia 50% sĩ số đi học theo ngày chẵn và lẻ.
Theo dự kiến của ngành giáo dục, từ nay cho đến ngày 1 tháng 11, toàn bộ học sinh các cấp ở Bến Tre sẽ được học trực tiếp.
Đến ngày 15 tháng 11 sẽ có thêm bậc mầm non được học trực tiếp.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Dù vừa được nâng cấp xây dựng hệ thống thoát nước hàng trăm tỷ đồng.
Tuy nhiên, tuyến đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tái diễn tình trạng ngập úng trong mưa.
Cụ thể, trong trận mưa lớn diễn ra vào lúc 17.
Giờ chiều qua ngày 23 tháng 10 đã làm đoạn đường tiếp tục ngập úng kéo dài.
Nhiều điểm trũng nước, nước ngập nửa bánh xe.
Mưa lớn kèm nước ngập sâu đã khiến người dân đi lại hết sức khó khăn.
Đã có hàng chục xe máy bị nước ngập làm chết máy, buộc phải đẩy bộ hoặc dừng xe vào lề đợi nước rút.
Nhiều hộ dân sinh sống buôn bán dọc hai bên đường Nguyễn Văn Quá cho biết.
Suốt hơn chục năm qua, tuyến đường này như cái rốn ngập của phường Đông Hưng Thuận.
Hồi đầu năm nay, thấy tuyến đường thi công lắp đặt hệ thống thoát nước và đến khoảng cuối tháng 4 thì hoàn thành.
Tuy nhiên, chưa kịp vui mừng có thể thoát khỏi tình trạng ngập úng.
Thì từ đầu mùa mưa này đã liên tục tái diễn ngập úng mỗi khi có mưa lớn.
Trải qua dịch kéo dài phải ngưng hoạt động kinh doanh, nay lại trong tình cảnh ngập úng.
Khiến việc đi lại cũng như buôn bán bị ảnh hưởng.
Một số người dân còn cảm thấy bức xúc vì cho rằng số tiền hàng trăm tỷ để xây dựng hệ thống thoát nước.
Cũng như nâng cấp mặt đường, nhưng rồi tình trạng ngập trong mưa vẫn chưa được giải quyết.
Cũng là tình trạng ngập nước nhưng diễn ra ở tỉnh Đồng Nai.
Những ngày qua do thủy điện thượng nguồn xả lũ đã nhấn chìm hàng nghìn hecta lúa.
Của người dân ở cánh đồng Phú Điền ở huyện Tân Phú.
Mưa lớn và thủy điện Hàm Thuận Đa Mi xả lũ nên 10 ngày nay cánh đồng ven sông La Ngà.
Thành một rốn nước mênh mông. Đây vốn là cánh đồng rộng hàng nghìn hecta.
Trải dài qua các xã Phú Điền, Phú Thanh, Phú Bình, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Được người dân canh tác lúa hoa màu và nuôi trồng thủy sản.
Thế nhưng tất cả đã hoàn toàn bị nhấn chìm dưới nước. Thiệt hại của bà con tôi chắc hoàn toàn cho mất trắng, bị nó ngập lâu quá. Trong thời gian hôm nay là tôi đứng đây.
Nước lũ dâng cao cũng chia cắt hàng chục hộ dân sống trong khu vực nội đồng để ra đường phía bên.
Ngoài cánh đồng thì cách duy nhất là sử dụng xuồng.
Nước ngập ngoài thiệt hại sản xuất cũng khiến mọi sinh hoạt xáo trộn và khó khăn.
Trực tiếp xuống nắm tình hình động viên người dân, Bí thư huyện ủy Tân Phú Nguyễn Trung Thành cho biết.
Sẽ sớm có giải pháp để hỗ trợ bà con bị thiệt hại.

Dịch Covid-19 đã khiến người dân bị ảnh hưởng nặng nề, nên khi dịch bệnh dần được kiểm soát.
Nông dân tranh thủ xuống giống cho kịp vụ mùa.
Nhưng lũ lụt đã một lần nữa nhấn chìm hy vọng của người nông dân.
Trong những ngày bắt đầu nới lỏng giãn cách xã hội.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh tìm kiếm những môn thể thao ngoài trời để có vừa tập luyện sức khỏe mà.
Coi như là cải thiện, đảm bảo phòng chống dịch.
Thì dạo gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt ở những khu vực như quận 7, quận 2 hay là Bình Thạnh.
Có một bộ môn mới đó là chèo súp.
Thì bộ môn này có những điểm hấp dẫn.
Nào thì Quang Huy xin mời quý vị cùng tìm hiểu trong ngày hôm nay nhé.
Từ SUP là một từ viết tắt của một từ tiếng Anh Stand Up Paddleboard.
Nó là một bộ môn ván chèo đứng.
Đầu tiên, mái chèo của SUP khác với tất cả bộ môn dưới nước khác.
Đó là lưỡi chèo nó sẽ hơi cong như vậy.
Loại hơi này sẽ làm từ nhựa PVC.
Và ở trong đây nó sẽ có những sợi carbon đang từ trên dưới.
Để tạo được mặt phẳng.
Cứng nhất có thể.
Cái môn này thì nếu mà người chơi cá nhân thì có cách đây cũng khoảng là 6-7 năm rồi.
Còn nó bùng nổ ở Việt Nam là trong cái khoảng thời gian là khoảng 4 năm trở lại đây.
Hiện giờ ở Sài Gòn mình có những cái cung như là ở Bình Thạnh.
Quận 2, khu vực quận 2 ở quận 7 mình.
Rồi Cần Giờ, Cần Giờ có những cái rạch dừa, rạch đước rất là đẹp.
Mình muốn tìm một cái bộ môn nào đấy mà nó liên quan tới sông nước nhưng mà không phải là bơi. Thì.
Thì có cái này với cả có chèo kayak ấy.
nhưng mà cái này thì mình thấy thú vị hơn
Cái này thì mình có thể đứng ngồi rồi diễn trick các thứ được.
Còn kayak thì chỉ có ngồi ở đấy xong rồi chèo đi chèo lại thôi.
Đi chèo chung thì sẽ có lúc nào cũng có những cái bạn huấn luyện viên.
Những bạn hướng dẫn đi theo để có những cái sự hỗ trợ kịp thời.
Sài Gòn và cả Việt Nam mình thì cái ao hồ rất là nhiều.
Cái không gian còn thiên nhiên nó cũng, cá nhân mình nghĩ mà phát triển được cái môn này riêng ở khu vực Sài Gòn.
Thì đây là những cái có thể khuyến khích cho người dân người ta có thể tập vừa bảo vệ môi trường vừa hoạt động thể thao.
Và vừa có một cái thú chơi mới ngoài những cái bộ môn như hiện tại như là xe đạp hoặc là những cái môn ngoài trời khác.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tái khởi động vận tải khách liên tỉnh, đường sắt.
Một loại hình vận tải công cộng giá rẻ.
Và thuận tiện trong thời điểm này trở nên đắt khách.
Cán bộ, chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đồng hành cùng người dân vượt qua khó khăn.
Thưa quý vị, va chạm giao thông là điều không ai mong muốn.
Thế nhưng cái cách mà mỗi lái xe ứng xử với những tình huống va chạm.
Lại cho ta thấy văn hóa tham gia giao thông của mỗi lái xe là rất khác.
Nhau. Nhưng hãy cùng với chúng tôi đến với những tình huống ứng xử.
Sau những va chạm không đáng có ngay sau đây.

Sau nhiều lần điều chỉnh, 5 dự án đường sắt đô thị được triển khai.
Trên địa bàn hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đội vốn hơn 80.000 tỷ đồng so với tổng mức đầu tư ban đầu.
Đó là nội dung Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Quốc hội về tình hình triển khai thực hiện các dự án đường sắt đô thị trên địa bàn hai thành phố lớn.
Tổng cộng, các dự án trên đã đội vốn hơn 80.000 tỷ đồng so với tổng mức đầu tư ban đầu.
Sau một tuần tái khởi động lại.
Hoạt động vận tải khách liên tỉnh theo thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Cho đến thời điểm hiện tại, hoạt động vận tải khách đường bộ vẫn còn sự dè chừng của nhiều địa phương.
Nhiều doanh nghiệp nên là nhiều tuyến vẫn chưa hoạt động trong khi nhu cầu của người dân thì ngày một tăng.
Chính vì vậy thời gian qua nhiều người dân đã tìm đến đường sắt.
Như một loại hình vận tải công cộng giá rẻ và thuận tiện trong thời điểm này.
Trong một tuần thí điểm triển khai chạy tàu như kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải thông qua.
Đường sắt đã ghi nhận lượng vé bán ra trung bình luôn đạt ở mức trên 90% khả năng phục vụ.
Nhu cầu di chuyển còn tăng lên đột biến vào những ngày cuối tuần.
Trước nhu cầu đi lại giữa các tỉnh thành đang ngày một tăng lên sau thời gian tạm dừng do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Trong khi người dân chỉ có hai lựa chọn phương tiện công cộng chính là hàng không và đường sắt.
Thì tàu hỏa đang được người dân ưu tiên lựa chọn trong thời điểm này.
Do cái nhu cầu đi lại của người dân tăng cao cho nên trong cái thời gian mà thí điểm vừa qua.
Thì ngành đường sắt chạy hai chuyến tàu nhưng cơ bản là đã hết chỗ để phục vụ.

Để đáp ứng nhu cầu cấp thiết cho việc đi lại của người dân giữa các tỉnh thành.
Tạo điều kiện khôi phục sản xuất, đi lại thông thương giữa các tỉnh trong trạng thái bình thường mới.
Ngành đường sắt đã tổ chức chạy thêm tuyến tàu Bắc Nam, đảm bảo yêu cầu giãn cách số ghế ngồi trên toa.
Tăng số ga dừng đỗ từ 23 lên 38 ga, hỗ trợ người dân di chuyển ở những chặng ngắn.
Và kiểm soát chặt chẽ việc bàn giao tiếp nhận hành khách giữa đường sắt và địa phương điểm đến.
Nếu như chúng ta không mở rộng và không khuyến khích các phương tiện công cộng.
Nhưng đồng thời chúng ta vẫn cho phép người dân đi thì người dân sẽ buộc phải sử dụng các phương tiện cá nhân.
Và như vậy thì vừa mất an toàn giao thông, vừa không đảm bảo sức khỏe người dân, tăng chi phí.
Và đồng thời cái kiểm soát dịch của địa phương sẽ khó hơn khi mà chúng ta vận tải tập trung vào các phương tiện vận tải công cộng.
Thì tôi cho rằng là cái quan trọng nhất là chúng ta đúng thực hiện mục tiêu kép theo chỉ đạo của Chính phủ.
Vừa phát triển kinh tế xã hội và vừa kiểm soát được dịch.
Và cái vai trò của địa phương trong này khi mà.
Kiểm soát cái người dân đi về bằng các phương thức vận tải công cộng sẽ tốt hơn rất nhiều.
Khi mà người dân tự phát đi bằng các phương thức vận tải khác.
Chỉ trong một tuần thí điểm, 15.000 lượt khách đã được đường sắt phục vụ đi lại giữa các tỉnh.
Ngành đường sắt hiện đã lên kế hoạch nối thêm các toa xe để phục vụ yêu cầu giãn cách ghế ngồi.
Ở các tình huống hành khách tăng lên đột biến.
Đồng thời các tuyến như Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Vinh Nghệ An.
Cũng tăng cường thêm đôi tàu để phục vụ đi lại của người dân vào ngày cuối tuần.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại và tái khởi động lại hoạt động sản xuất thông thường.
Giữa các tỉnh thành phố.
Đã gây ra không ít khó khăn cho người dân, đặc biệt là những người lao động mất việc.
Hay là những người có hoàn cảnh éo le, những mảnh đời yếu thế.
Với sự đồng cảm và mong muốn được sẻ chia một phần nào khó khăn.
Với người dân, các lực lượng tuyến đầu, đặc biệt là lực lượng công an.
Đã luôn cố gắng đồng hành cùng với người dân vượt qua đại dịch.
Vâng, những ngày qua song hành với công tác chuyên môn, cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phối hợp.
Với Hội Liên hiệp Phụ nữ trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Giả soát những người dân có hoàn cảnh khó khăn để từ đó kịp thời có những việc làm ý nghĩa.
Góp phần thể hiện sự quan tâm chia sẻ trong thời điểm này.
Căn phòng thuê nằm sâu trong ngõ này là nơi bà Nguyễn Thị Liên sinh sống.
Trước đây, bà Liên sống cùng con trai và cháu nội.
Vì mắc bệnh hiểm nghèo nên con trai bà vừa qua đời cách đây chưa đầy 10 ngày.
Nhờ chính quyền địa phương và hàng xóm, bà Liên mới có tiền để lo mai táng cho con.
Biết được hoàn cảnh của gia đình bà Nguyễn Thị Liên, các nữ cán bộ chiến sĩ.
Của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã tới thăm hỏi, động viên, kịp thời hỗ trợ cho gia đình bà.
Một số nhu yếu phẩm cần thiết và tiền mặt.
Với mong muốn bà Liên có thể vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tôi rất cảm ơn các tri hội phụ nữ của phường và của an ninh mạng.
Đã giúp đỡ gia đình nhà tôi trong những lúc khó khăn như thế này.
Con tôi thì ốm đau đã mất.
Bà cháu tôi phải tự nuôi nhau.
Cho nên là tôi rất cảm ơn các bác đã đến cùng với gia đình nhà tôi.
Bà Nguyễn Thị Liên không phải trường hợp duy nhất trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Nhận được sự giúp đỡ đến từ Hội Phụ nữ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Do ảnh hưởng bởi đại dịch, vợ chồng chị Nguyễn Thị Bách phải nghỉ việc.
Nên cuộc sống phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Giờ đây, món quà đến từ các chiến sĩ công an lại càng thêm kịp thời và ý nghĩa.
tôi cũng vào trong nhóm của hội phụ nữ của phường
Các chị cũng thấy hoàn cảnh gia đình của nhà tôi thì là.
Chị cũng có đề xuất để lên trên quận.
Để cho các chị có một cái chút hỗ trợ gì đấy để đến cho vợ chồng tôi cùng các cháu.
Từ nhiều tháng qua, bên cạnh những công việc thường nhật của đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Công nghệ cao, thường xuyên phối hợp cùng các đơn vị trên địa bàn.
Để tìm hiểu và kịp thời giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn tại quận Thanh Xuân.
Đặc biệt là trong thời gian giãn cách xã hội bởi dịch covid mười chín.
Thay mặt Hội Phụ nữ quận Thanh Xuân.
Chúng tôi trân trọng cảm ơn sự đóng góp của chị em hội phụ nữ của Cục Công nghệ cao.
Và cũng rất mong rằng là trong thời gian tới.
Các chị em ở đơn vị đóng trên địa bàn quận thì cũng tham gia các hoạt động với địa phương.
Và đặc biệt là phối hợp cùng với Hội Phụ nữ quận chúng tôi làm tốt cái công tác nhân đạo từ thiện trên địa bàn.
Với những món quà kịp thời và thiết thực đến từ các cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Nhiều gia đình đã vượt qua khoảng thời gian khó khăn và tiếp tục duy trì cuộc sống.
Chúng tôi đã phát động trong toàn thể cán bộ chiến sĩ hội viên của đơn vị.
Và cùng hưởng ứng đóng góp một cái phần công sức, một cái phần nhỏ bé.
Để gửi đến trao tặng đến các gia đình.
Các hội viên phụ nữ hoàn cảnh khó khăn để cũng một phần để giúp các gia đình.
Có thể vượt qua được những khó khăn trước mắt.
Và với cái ý nghĩa của cái chương trình này thì cũng rất mong là nó cũng là một cái hoạt động.
Lan tỏa được cái tình yêu thương, thể hiện được một cái sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ công an.
Khi mà đến từng cái hộ gia đình để trao từng một.

Cán bộ hội viên phụ nữ cũng như là toàn thể cán bộ của cơ quan.
Cũng chỉ mong là những cái phần quà nhỏ bé của chúng tôi là sẽ góp phần giúp các chị.
Giảm bớt đi một phần nào đấy khó khăn trong cuộc sống.
Và cũng để động viên các chị luôn nỗ lực.
Vươn lên là khẳng định được cái vị thế của cái người phụ nữ Việt Nam.
Trong cái vượt qua cái khó khăn của đại dịch Covid-19.
Và câu chuyện sống đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.